Liên quan tới tình hình Ukraine, Tổng cục Tình báo HUR của Bộ Quốc phòng Ukraine cho hay.
Tình báo quân sự và hải quân Ukraine đã thực hiện một chiến dịch đặc biệt trong đêm ngày hôm qua.
Trong đó các đơn vị đã đổ bộ lên bán đảo Crimea.
Đoạn video ngắn đăng kèm với tuyên bố trên cho thấy.
Một chiếc xuồng nhỏ di chuyển trên mặt nước vào ban đêm gần bờ biển.
Theo cơ quan tình báo Ukraine, các lực lượng nước này đã đổ bộ lên khu vực ở mũi phía tây của bán đảo Crimea.
Gần các khu dân cư Olenivka và Mayak, đạt được tất cả các mục tiêu và gây thương vong cho đối phương.
Song hiện không rõ những mục tiêu này là gì.
Tuyên bố của Tổng cục Tình báo Ukraine được đưa ra chỉ một ngày sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tuyên bố sẽ giành lại Crimea từ tay Nga. Nga hiện chưa đưa ra bình luận về thông tin trên.
Trước đó hôm 22 tháng 8, Tổng cục Tình báo quân đội Ukraine cũng tiết lộ.
Kiev đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công khác nhằm vào Crimea trong vài ngày tới.